Công an tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Cục An ninh mạng Bộ Công an triệt phá 3 tụ điểm cờ bạc trá hình bằng máy trò chơi, tạm giữ 49 đối tượng, trong đó có 23 người nước ngoài, thu giữ ban đầu trên 30 triệu tiền Việt Nam và gần 20.000 nhân dân tệ tại khu vực tổ 1 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Theo đó, lực lượng chức năng đã phát hiện trên địa bàn thành phố Lào Cai xuất hiện nhiều tụ điểm nghi vấn hoạt động cờ bạc trá hình bằng máy chơi điện tử có sự tham gia của nhiều người nước ngoài, gây bức xúc dư luận trong nhân dân.
Ngày 6 tháng 1 năm 2019, Công an tỉnh Lào Cai đã huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện bắt quả tang tại số nhà 067, 060, 054 thuộc tổ 1 phường Lào Cai.
Khi đang có hàng chục đối tượng sát phạt nhau cùng với nhiều máy đánh bạc.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ 131 máy đánh bạc các loại, 30 triệu đồng tiền Việt và gần 20.000 nhân dân tệ. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.